Khoảng 18 h 50 phút ngày 19 tháng 3 đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô và ba xe máy.
Tại đường Imoan Enoi, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Cú tông liên hoàn đã làm 8 người bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Tại hiện trường, xe ô tô và ba xe máy bị hư hỏng nặng.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, vào thời điểm trên, xe ô tô mang biển kiểm soát 47A một.
Do tài xế Nguyễn Sĩ Nguyên điều khiển đã tông liên hoàn vào xe máy mang biển kiểm soát 47H1 259.
Sau đó tiếp tục tông vào xe máy mang biển kiểm soát 47 B 2 13584 và xe máy mang biển kiểm soát 47 R5.
Hiện lực lượng chức năng đã tiếp nhận hiện trường, điều tra nguyên nhân tai nạn và điều tiết giao thông tại khu vực này.